Người dân Lâm Đồng đang sống tại tp hcm và các tỉnh phía Nam được chia thành 7 nhóm ưu tiên để đón quay về.
Người từng mắc COVID-19 sẽ được cách ly tại nhà.
Ngày 4 tháng 10, các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đang lên kế hoạch chi tiết.
Về việc đón công dân Lâm Đồng từ 6 địa phương vùng dịch, Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Tiền Giang và Đồng Nai.
Về trong những ngày tới. Dự kiến việc đón dân quay về địa phương sẽ bắt đầu từ ngày 9 tháng.
Các nhóm công dân ưu tiên đón về địa phương lần này gồm người cao tuổi, đủ 60 tuổi trở lên.
Trẻ em dưới 16 tuổi và học sinh đang theo học phổ thông, người khuyết tật, người đang điều trị, khám chữa bệnh.
Phụ nữ mang thai từ 6 tháng trở lên, người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn do địa phương giả soát, đề xuất.
Các nhóm công dân nêu trên có nguyện vọng về địa phương sẽ đăng ký qua Ủy ban nhân dân cấp xã nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Người dân được đón bằng xe giường nằm của hãng xe Phương Trang.
Một số trường hợp đặc biệt sẽ được tổ chức đón bằng máy bay của hãng Bamboo Airways.
Thực hiện việc đi lại theo nguyên tắc một cung đường, hai điểm đến, khai báo y tế tại chốt kiểm dịch.
Và cam kết không dừng đỗ tại bất cứ địa điểm nào khác.
Trong quá trình di chuyển, sử dụng phần mềm PC Covid.
Khi đi qua chốt phải có kết quả xét nghiệm âm tính RT-PCR còn hiệu lực trong vòng 72 giờ.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.